Thưa quý vị khán giả, sinh mổ hay mổ lấy thai là một phẫu thuật nhằm lấy thai nhi.
Nhau và màng ối qua một vết mổ ở thành tử cung.
Trước đây, chỉ định sinh mổ còn hạn chế do nhiễm trùng và sự hạn chế của gây mê hồi sức.
Ngày nay, sự phát triển của phẫu thuật, phương tiện vô khuẩn, kháng sinh, truyền máu, gây mê hồi sức.
Đã giảm hẳn các tai biến của việc mổ lấy thai.
Tuy nhiên, mổ lấy thai là chỉ định có lý do y khoa.
Vì vậy, trong các trường hợp bác sĩ tiên lượng không thể sinh thường an toàn, sản phụ sẽ chỉ định sinh mổ.
Vậy sinh mổ cần chú ý những vấn đề gì?
Ngay sau đây sẽ là chia sẻ của bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội.
Cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình Sức khỏe 365 hôm nay.
Thưa bác sĩ thì mổ lấy thai được chỉ định trong những trường hợp nào?
Nói chung về chỉ định mổ thì người ta có thể chia thành mấy nhóm như sau.
Thứ nhất là các nhóm chỉ định phẫu thuật vì lý do của người mẹ.
Lý do người mẹ thì cái hiện nay phổ biến nhất đó là các cái bệnh lý của người mẹ lúc mang thai.
Thế còn cái lý do mà khung chậu hẹp, khung chậu méo thì bây giờ thời buổi bây giờ chúng ta cũng không còn gặp mấy cái hoàn cảnh như ngày xưa.
Những người mà bị khung chậu lệch, khung trụ méo hẹp không còn gặp phổ biến.
Lý do thứ hai là liên quan đến em bé, tình trạng sức khỏe của em bé.
Lý do thứ ba là liên quan đến các cái phần phụ của em bé, ví dụ liên quan đến bánh rau, liên quan đến dây rốn, liên quan đến nước ối.
Và cái lý do thứ tư đó là lý do liên quan đến cái sự bất tương xứng giữa mẹ và thai.
Như lúc nãy chúng tôi nói có thể có một yếu tố tức là khung chậu hẹp quá, nhưng có thể có yếu tố là em bé to quá.
Không chui qua được, hoặc là có thể là bất tương xứng tương đối.
Ví dụ như là em bé ngôi bất thường, người ta là ngôi dọc đầu ở dưới thì đây mình lại là ngôi em bé lại nằm ngôi ngược, mông ở dưới.
Hoặc là thậm chí có em bé nằm lại ngôi ngang thì không thể đẻ được thì chúng tôi lại phải mổ.
Thì đấy là những cái nhóm mà chỉ định lớn, còn trong từng nhóm ấy thì mỗi một nhóm lại có vô cùng nhiều các chỉ định.
Theo bác sĩ thì những kỹ thuật mà mở đóng vết mổ lấy thai quan trọng như thế nào?
Cái kỹ thuật mà có lẽ chiếm đến 99,9% đó là mổ ngang thành bụng để lấy trong mổ lấy thai.
Thế còn các kỹ thuật khác, ví dụ như mở bụng đường dọc, rồi ví dụ như là mở tử cung đoạn thân, mở dọc thì hiện nay thực tế là không tồn tại.
Về mặt kỹ thuật mổ thì như vậy, thế còn về mặt kỹ thuật khâu đóng thì hiện nay nhờ các cái chỉ tốt.
Thì người ta cũng khâu các cái cơ tử cung rồi khâu thành bụng nó cũng đơn giản hơn là so với trước đây.
Tất nhiên cho đến ngay bây giờ thì trên thế giới các cái đồng thuận về kỹ thuật khâu như thế nào là tốt nhất, khâu một lớp, khâu hai lớp thực ra hiện nay vẫn chưa có đồng thuận.
Có nghiên cứu thì bảo khâu một lớp tốt, có nghiên cứu bảo khâu hai lớp tốt, vân vân.
Nên cái đó thì nó phụ thuộc vào trường phái, phụ thuộc vào thói quen của bác sĩ, phụ thuộc vào môi trường mình được đào tạo.
Với anh em chúng tôi trong nhiều năm vừa qua, anh em sản khoa ở Việt Nam chúng ta nói chung.
Thì thường là khâu tử cung bây giờ chúng tôi chỉ cần khâu có một lớp.
Chúng tôi dùng các cái chỉ tiêu chậm, một cái tỷ hàng tháng mới tiêu hết để chúng tôi khâu cái tử cung.
Nói chung là với những phương tiện như thế thì cuộc mổ là khá là an toàn.
Với những sản phụ mà sinh mổ thì sau bao lâu có thể sinh tiếp thưa bác sĩ?
Thực ra một bà bầu đã mổ một lần rồi, sau bao nhiêu lâu mà có thể mang thai được thì tôi nói thẳng ra về mặt.
Tất nhiên về cuộc sống thì hai em bé để cần phải cách nhau khoảng bao nhiêu lâu để mình có thể chăm sóc được một cách tối ưu.
Tuy nhiên về mặt cái sẹo ở tử cung thì có thể vài ba tháng sau có bầu cũng không.
Có vấn đề gì, bởi vì có bầu xong rồi lại phải 9 tháng nữa mới sinh em bé.
Đấy thì câu chuyện cái sẹo mà chịu được cái lần có thai tiếp theo thì về bản chất nó là như vậy.
Còn trước đây thì chúng ta vì cái vấn đề kế hoạch hóa gia đình.
Rồi chúng ta vì vấn đề giãn sinh để trong cái việc là điều chỉnh quy mô dân số.
Thì chúng ta khuyến cáo là các chị em đẻ thưa, càng thưa, sẹo mổ trên 2 năm.
thực ra thì cái điều đó cũng không hoàn toàn chính xác về bản khoa học
Chính xác về mặt khoa học.
Mang thai và sinh con là thiên chức thiêng liêng của người phụ nữ.
Tuy nhiên, trong suốt thai kỳ, sản phụ có thể đối mặt với nhiều nguy cơ tiềm ẩn đến sức khỏe của bản thân và thai nhi.
Giúp mẹ bầu trải qua 9 tháng 10 ngày mang thai khỏe mạnh, an yên.
Và có một hành trình vượt cạn an toàn và thời kỳ hậu sản thoải mái.
Đó chính là mục tiêu của Trung tâm Sản phụ khoa, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hướng đến.
Đặc biệt, tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh áp dụng nhiều phương pháp hiện đại như.
Da kề da cho mẹ và bé ngay sau sinh, kể cả mẹ sinh thường hay sinh mổ.
Giúp mẹ và bé yêu được gắn kết và cảm nhận tình mẫu tử ấm áp thiêng liêng.
Bên cạnh đó còn giúp ổn định nhịp tim, nhịp thở và tăng cường khả năng miễn dịch cho bé.
Những nội dung vừa rồi cũng đã kết thúc mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.